Tại tỉnh Vĩnh Long, nhận định giá lúa vụ hè thu năm nay sẽ tăng cao nên khi lúa vừa ngậm sữa.
Các thương lái đã đặt cọc với giá hơn 100.000 đồng một dạ.
Đến khi thu hoạch, giá lúa tăng nên thương lái đã tăng lên mức 110.000 đồng một dạ.
Tương đương khoảng 5.500 đồng một kg.
Mức giá này tăng 30.000 đồng một dạ so với vụ hè thu trước.
Và tăng 5 đồng một dạ so với vụ đông xuân năm hai nghìn mười.
Khảo sát tại một số chợ và siêu thị cho thấy giá rau xanh tăng mạnh do thời tiết nắng nóng.
Khiến cho cây tăng trưởng kém, rau bị chết do hạn hán khiến cho nguồn cung giảm mạnh.
Rau cải ngọt, cải canh, mồng tơi, rau đay có giá tăng lên 5.000 đồng đến 7.000 đồng một bó.
Giá các loại rau thơm cũng tăng từ 2.000 đến 3.000 đồng so với tháng trước.